Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Quốc hội tiến hành chất vấn nhóm vấn đề thứ tư liên quan đến công tác quản lý báo chí, quản lý giấy phép trong lĩnh vực báo chí, phát thanh truyền hình, cấp, thu hồi thẻ nhà báo, công tác quản lý thông tin điện tử, nhất là các trang thông tin điện tử, mạng xã hội, quản lý quảng cáo trên báo chí, trên môi trường mạng.
Về ứng dụng công nghệ thông tin và xây dựng chính phủ điện tử, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng trả lời chất vấn.
Theo các đại biểu, Hiến pháp đã quy định mọi người có quyền bất khả xâm phạm về đời sống riêng tư, bí mật cá nhân. Những thông tin này được pháp luật bảo đảm an toàn. Tuy nhiên hiện nay vấn đề này đang có nhiều bất cập.
Hiện nay nhiều báo chí thông tin mạng khai thác quá mức cần thiết thông tin đời tư gây bất lợi, thiệt hại về kinh tế, thậm chí nguy hiểm cho tính mạng.
Các cá nhân. Thưa Bộ trưởng, thực trạng pháp luật về quản lý báo chí, thông tin điều chỉnh vấn đề này như thế nào?
Chúng ta cần có luật bảo vệ thông tin đời tư, bí mật cá nhân, một trong những quyền cơ bản do hiến định trong tình hình bùng nổ thông tin hiện nay hay không?
Chúng ta hiện nay thì chưa có một quy định pháp luật rất là tường minh, rất là rõ ràng về những cái doanh nghiệp mà sở hữu những thông tin cá nhân này thì sử dụng như thế nào, được phép sử dụng vào việc gì, cái gì thì cần phải xin phép là khách hàng.
Người sử dụng thì mới được công bố. Và tôi nghĩ rằng là chúng ta sẽ phải có một cái nghị định về bảo vệ thông tin cá nhân, và hiện nay thì chính phủ cũng đã giao nhiệm vụ để xây dựng cái nghị định này.
Chưa hài lòng về phần trả lời của Bộ trưởng, đại biểu Bạch Thị Hương Thủy tranh luận.
Tôi thấy Bộ trưởng mới nói đến nguyên nhân có vẻ như là rất là đơn giản. Tôi muốn Bộ trưởng là cho ý kiến về cái vấn đề hành lang pháp lý trong cái việc quản lý thông tin khi mà đưa thông tin cá nhân.
Bí mật đời tư lên báo chí.
Cái chuyện mà báo chí khai thác quá sâu ấy, thì hiện nay là luật báo chí thì có vi phạm đấy là một điều cấm. Có nghĩa là chúng ta xử phạt được.
Trong năm 2019 vừa qua thì Bộ Thông tin Truyền thông cũng đã xử là 3 vụ liên quan đến cái chuyện là thông tin chi tiết.
Chúng ta có cần một cái bộ luật không? Chắc chắn cần. Hẳn một cái bộ luật mà các quốc gia thì đều có bộ luật tên là bộ luật về privacy.
Tức là bảo vệ thông tin cá nhân và hiện nay Thủ tướng Chính phủ đã giao nhiệm vụ rồi.
Tiếp tục chất vấn, các đại biểu cho biết, vấn đề bức xúc trong xã hội hiện nay đó là một số đối tượng lợi dụng sự phát triển của mạng xã hội.
Để lừa đảo dưới nhiều hình thức khác nhau nhằm chiếm đoạt tài sản của người dân.
Tình trạng này đã và đang xảy ra tại nhiều địa phương trong cả nước mà chưa có hướng khắc phục.
Đề nghị Bộ trưởng cho biết Bộ có những giải pháp gì về mặt kỹ thuật công nghệ?
Đồng thời phối hợp với ngành công an trong công tác tuyên truyền, nâng cao cảnh giác cho người dân.
Và hỗ trợ xác định đối tượng, thu thập chứng cứ, xử lý theo pháp luật.
Nước ngoài. Mạng xã hội trong nước thì chúng ta điều chỉnh được. Thì rất may là bây giờ ấy, thì chúng ta đã xây dựng được một cái trung tâm gọi là trung tâm giám sát an toàn không gian mạng quốc gia. Mà năng lực xử lý thì hiện nay là 100 triệu tin là một ngày và chúng tôi đang đầu tư nâng cấp là thành 300 triệu tin một ngày.
Và với cái công cụ mà AI, trí tuệ nhân tạo thì chúng ta cũng có thể sàng lọc và phát hiện được một số cái biểu hiện của cái chuyện lừa đảo.
Đối với những trang mạng đưa những thông tin độc hại, xuyên tạc sự thật.
Bộ Thông tin và Truyền thông cho rằng đây là câu chuyện mà cả thế giới đang phải đối mặt, không riêng gì Việt Nam.
Hành lang pháp lý của Việt Nam đã có luật an ninh mạng.
bộ thông tin và truyền thông đang phối hợp với các trang mạng
Với Bộ Công an để xử lý những thông tin giả.
Bộ cũng khuyến cáo người dân nên chủ động không xem.
Bởi đây là hành động vô hình chung sẽ tăng lên lượt đã xem cho các trang mạng này, gây tò mò cho người khác khi truy cập.